các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cáo sự việc lên cơ quan cấp trên để tiến hành khám nghiệm tử thi, làm rõ vụ việc.
Tại hiện trường, thi thể là nam giới mang giày bata vải, quần jean xanh, áo sơ mi caro.
Xung quanh có nhiều đồ lọc thuốc ba số, các chân nhang được cắm quanh thi thể nạn nhân.
Hiện tại, Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cũng như xác định danh tính, nhân thân và nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân để làm rõ vụ việc.
Cũng vào ngày hôm nay, Công an huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa bắt đối tượng Đinh Văn Hà.
Tuổi, trú tại thôn Tà Bấc, xã Sơn Kỳ, huyện Sơn Hà về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6, sau khi đi nhậu về, Hà gây chuyện với vợ là chị Đinh Thị Sung, 27 tuổi.
Hai bên xảy ra xô xát đánh nhau.
Hà đã dùng tay bóc cổ và đẩy vợ ngã.
Thấy vậy, bố vợ là ông Đinh Văn Nút, 70 tuổi, trú cùng thôn chạy đến can ngăn.
Đinh Văn Hà liền nhặt hòn đá dùng để mài dựa ném vào ngực ông Nút khiến ông Nút ngã xuống đất.
Mặc dù được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, ông Nút đã tử vong ở bệnh viện.
Còn tại Quảng Nam, Tòa nhân dân tỉnh vừa đưa ra xét xử sơ thẩm lưu động đối với hai bị cáo.
Thủy Hoàng Vương, 25 tuổi và Thủy Hoàng Lâm, 27 tuổi, cùng chú tổ 11 thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Ngày 19 tháng 3 năm 2015, hai anh em Lâm và Vương tụ tập chơi đánh bạc ăn tiền với một nhóm thanh niên.
Tại tổ 11 thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với Võ Tấn Sang, 22 tuổi, trú cùng tổ.
Lúc này, nhóm bạn của Sang là Võ Tấn Sinh, 26 tuổi và Võ Văn Hoài Nam, 25 tuổi vào can ngăn thì bị Lâm và Vương đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Vương dùng dao đâm vào bụng Nam.
Khiến Nam ngã gục và tử vong sau đó tại bệnh viện.
Riêng Sinh được điều trị tại bệnh viện huyện Thăng Bình.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Thủy Hoàng Vương 13 năm tù giam về tội giết người.
Và buộc bồi thường cho gia đình bị hại 111 triệu đồng.
Thủy Hoàng Lâm 24 tháng tù giam về tội cố ý gây thương tích.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình vừa bắt giữ đối tượng Lưu Thiện Bách.
Sinh năm 1982, trú tại xã Quỳnh Lâm, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9 vừa qua, trên đường Ngô Quyền thuộc tổ 37 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Công an tỉnh Thái Bình bắt quả tang Lưu Thiện Bách đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ 104 gam ma túy đá, 18 triệu đồng, một điện thoại di động.
Được biết, Bách là đối tượng nghiện ma túy và đã có tiền án về tội không tố giác tội phạm.
Bước đầu Bách khai nhận mua ma túy đá từ thành phố Hải Phòng rồi thuê xe ô tô tự lái mang về Thái Bình tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long vừa tống đạt quyết định tạm giữ và lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng.
Trần Tấn Đức, 28 tuổi, trú tại đường Nguyễn Văn Lâu, khóm 1, phường 8, thành phố Vĩnh Long.
Và Cao Văn Minh, 44 tuổi, trú tại ấp Tân Vĩnh Thuận, xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 14 tháng 9, Đức điều khiển xe máy chở Minh đến khu vườn nhãn thuộc khóm 4, phường 5, thành phố Vĩnh Long để trộm máy phát điện trong một trạm phát sóng điện thoại di động.
Khi các đối tượng Đức và Minh đang vận chuyển máy phát điện ra ngoài thì bị người dân phát hiện chi hô nên cả hai bỏ chạy, để lại hiện trường một xe máy và một điện thoại di động.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Vĩnh Long đã nhanh chóng bắt giữ được hai đối tượng trên cùng tăng vật gây án.
Công an phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh phối hợp với lực lượng bảo vệ bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh vừa bắt một đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản của bệnh nhân trong bệnh viện.
Đối tượng bị bắt là Dương Thị Hạnh, sinh năm 1963, trú tại xã Liên Minh, huyện Đức Thọ, khi đối tượng đang móc túi của bà Nguyễn Thị Giang, 70 tuổi, là bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Số tiền 600.000 đồng. Sau khi bắt giữ và khám xét trong người đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ 3.190.000 đồng và một điện thoại di động.
Được biết, đối tượng Dương Thị Hạnh đã có 4 tiền án về tội trộm cắp ở các địa bàn Hà Nội, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Bản thân Hạnh hiện nay đang bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An xử phạt 9 tháng tù về tội trộm cắp tài sản, nhưng cho hoãn thi hành án vì lý do bệnh tật.
Từ lâu, tình trạng cướp giật đường phố đã trở thành vấn nạn nhức nhối đối với người dân.
Các đối tượng đơn lẻ hoặc những băng nhóm cướp giật có tổ chức, bất chấp khu vực trung tâm hay ngoại thành, có cơ hội là chúng ra tay và ngày càng trở nên lộng hành.
Ngày hôm qua 15 tháng 9, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã bắt được 5 đối tượng chuyên cướp giật trên địa bàn và đang khẩn trương truy bắt đối tượng còn lại.
Khoảng 9 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2015, Chu Mạnh Ngọc, Chu Văn Trường, Nguyễn Văn Quyết, Chu Văn Phương, Phạm Văn Bình, Phạm Văn Đông.
Đều ở Đồng Hóa, Kim Bảng, đi ba xe mô tô phân khối lớn trên đường 21A hướng từ xã Thi Sơn đi thị trấn Ba Sao, huyện Kim Bảng.
Khi đến địa phận tổ 2 thị trấn Ba Sao, phát hiện một đôi nam nữ đi mô tô cùng chiều, vai đeo túi xách.
Ngay lập tức, Trường điều khiển xe máy áp sát với xe của đôi nam nữ. Ngọc dùng tay giật túi xách của người phụ nữ.
Bên trong có một điện thoại di động, 2 triệu đồng, 90 đô la Mỹ và một số giấy tờ khác.
Phủ Lý về Bát Sao, có một đôi nam nữ đi ngược chiều, em thấy thế em quay lại. Em với Trường giật túi xách đấy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an đã bắt giữ được 5 đối tượng, còn đối tượng Phạm Văn Đông hiện đang bỏ trốn.
Đấu tranh khai thác, năm đối tượng khai nhận đã thực hiện chót lọt 6 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn huyện Kim Bảng và một số huyện giáp danh.
Nạn nhân của bọn chúng chủ yếu là phụ nữ.

Thường xuyên giặt nhà đi cướp giật tài sản của người đi đường để lấy tiền ăn chơi tiêu xài.
Hiện lực lượng công an đang củng cố hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiến hành xác minh tin báo làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong đó có liên quan đến các xe ô tô có đặc điểm như sau.
Xe ô tô loại Camry 2.4, màu sơn xanh, số khung GTG BE 32 KX.
Số máy 2AZ 736 0367, năm sản xuất 2000.
Xe ô tô Toyota Celica màu sơn bạc, số khung JTG GR 32 T 62011 851.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh an giang đang tiến hành xác minh tin báo làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức
Giang thông báo đến cá nhân tổ chức là chủ sở hữu ô tô có đặc điểm nêu trên, liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tại địa chỉ số 6 Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên để giải quyết.

Đến hết ngày 7 tháng 10 năm 2015, nếu không có tổ chức cá nhân nào đến liên hệ giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra sẽ xử lý phương tiện theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Ngày 14 tháng 9 vừa qua, ông Greg Poling, giám đốc sáng kiến minh bạch Hải Dương châu Á, gọi tắt là IMTI.
Thuộc Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế CSIS cho biết, các hình ảnh chụp từ vệ tinh hồi tuần trước cho thấy.
Dường như Trung Quốc đang chuẩn bị xây dựng một đường băng thứ ba trên vùng biển tranh chấp tại Biển Đông.
Giám đốc Poling khẳng định các bức ảnh do CSIS chụp hôm 8 tháng 9 đã cho thấy hoạt động xây dựng của Trung Quốc.
Tại bãi ngầm đá Vành Khăn, một trong những hòn đảo nhân tạo mà Trung Quốc đã xây dựng.
Ở quần đảo Trường Sa. Theo ông Poling, các hình ảnh cho thấy xuất hiện một khu vực hình chữ nhật.
Cùng một bức tường chắn dài 3.000 mét, tương tự như hoạt động của Trung Quốc từng làm đối với bãi đá chữ thập.
Theo giới chuyên gia an ninh, đường băng này đủ dài đối với hoạt động của đa số các máy bay quân sự của Trung Quốc.
Vào ngày hôm qua, Australia đã lần đầu tiên tiến hành các cuộc không kích nhằm vào tổ chức nhà nước Hồi giáo.
Is tự xưng ở Syri, phá hủy một xe bọc thép chở quân.
Cụ thể, một máy bay tiêm kích của không lực Hoàng gia Australia đã phá hủy một xe bọc thép của IS.
Bằng một tên lửa dẫn đường. Đây được coi là một phần chiến dịch mở rộng của Australia trong cuộc chiến.
Chống IS. Theo đó, không chỉ hoạt động ở miền Bắc Iraq mà còn ở cả miền Đông Syria với mục tiêu làm.
Suy yếu và tiêu diệt lực lượng này. Australia đã tham gia liên minh do Mỹ đứng đầu chống IS ở Iraq.
Hồi năm ngoái và từ tuần trước đã mở rộng các chiến dịch không quân sang Syri, đồng thời khẳng định rằng.
Cơ sở pháp lý này là hoạt động phòng vệ tập thể của Iraq chống nhóm thánh chiến IS.
Giao tranh tiếp tục leo thang tại Yemen khi quân đội của nước này đụng độ với nhóm phiến quân Houthi.
Ở thành phố Taiz, thành phố lớn thứ ba của nước này. Kể từ khi đánh bật nhóm Houthi khỏi thành
Phố cảng Aden, quân đội nước này đã liên tục giành nhiều thắng lợi quan trọng. Cuộc chiến của hai bên.
Đã làm cho nhiều thành phố bị hư hại, nhiều di tích bị phá hủy, đồng thời khiến cho người dân phải đi lánh.
Sang các nước láng giềng. Kể từ khi giao tranh bắt đầu nổ ra vào tháng 3 vừa qua, đã có hơn 4.300 người thiệt mạng do bom đạn, nạn đói và bệnh tật. Và đáng buồn là con số.
Này vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, bất chấp mọi nỗ lực của cộng đồng quốc tế. Tại Panama, lực lượng
Chức năng vừa thiêu rụi hàng nghìn cây thuốc phiện được trồng trên một hòn đảo tại nước này. Thông.
Tin được cung cấp bởi chính quyền địa phương. Những cây thuốc phiện đang đến vụ thu hoạch đã.
Bị phát hiện trên một hòn đảo có tên là Isla del Rey. Ngay sau đó, những người lính thuộc quân đội Panama.
Đã nhổ bỏ rễ cây, gom chúng lại và thiếu. 3 ngày sắp tới không cao nên nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ.
Phổ biến dưới ngưỡng 32 độ. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, dải hội tụ nhiệt đới có trục.
Đi qua khu vực tiếp tục gây mưa rào và dông trong hôm nay và kéo dài sang 2 ngày sắp tới. Nền nhiệt.
Độ tại khu vực này tương đối thấp, với nhiệt độ cao nhất ngày chỉ dao động trong khoảng từ 27 đến 32 độ.
Sang đến ngày 19, mưa mới có xu hướng giảm và ngày sẽ xuất hiện nắng trở lại, nền nhiệt sẽ tăng dần.
Trong khi đó, khu vực Nam Trung Bộ.
Nằm ở rìa xa phía nam giải hội tụ nên mưa chỉ xảy ra ở mức độ vài nơi, ban ngày trời có nắng.
Nên nhiệt độ tăng cao, cao nhất ngày ở ngưỡng từ 30 cho đến 33 độ. Riêng khu vực tỉnh Bình Thuận nằm ở cực.
Nam chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam nên vẫn có mưa rào và dông vào lúc chiều tối.
Khu vực Tây Nguyên vào ngày mai trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông, cần đề phòng.
Tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông. Sang đến ngày 18, ngày 19 mưa giảm dần, thời gian mưa tập trung.
Vào lúc chiều tối và đêm, ban ngày có nắng nên nhiệt độ tăng nhẹ, phổ biến trong khoảng từ 27 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai, gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, vẫn tiếp tục gây mưa rào và.
Dông trên diện rộng. Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ dừng lại ở ngưỡng 32 độ. Từ ngày 18.
Đới gió Tây Nam hoạt động giảm yếu dần và mưa ở Nam Bộ cũng giảm hẳn về diện và lượng, xuống còn.
Mức độ rải rác. Thời gian mưa cũng chỉ còn tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối và đêm. Ban ngày trời.
Xuất hiện nắng nên nhiệt độ cũng tăng dần.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.